Tiếp tục mở rộng điều tra vụ hàng chục đối tượng vây xe chở công an gây ra vụ mất an ninh trật tự an toàn giao thông.
Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào chiều ngày 12 tháng 6.
Công an tp Biên Hòa đã bắt thêm đối tượng Nguyễn Văn Kỳ, ngụ phường Long Bình để điều tra về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt khẩn cấp Ngô Văn Giang, tức Giang 36.
Từ lời khai của đối tượng Giang 36 và tài liệu thu thập được, Công an Biên Hòa xác định Nguyễn Văn Kỷ.
Là một trong những người đứng ra hô hào, chửi bới và chặn xe ô tô có mặt ba sĩ quan công an Đồng Nai.
Gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông trên đường Đặng Văn Trơn vào chiều ngày 12 tháng 6.
Liên quan đến vụ việc này thì lực lượng cảnh sát hình sự Bộ Công an tăng cường phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng gây ra vụ việc trên.
Lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng yêu cầu công an tỉnh có báo cáo giải trình.
Tập trung điều tra, xử lý các đối tượng có liên quan theo các quy định của pháp luật và của ngành.
Không bao che cho sai phạm, bất kể đối tượng là người trong hay ngoài ngành công an.